Liên quan đến vụ án buôn lậu gỗ với quy mô lớn xảy ra trên khu vực biên giới giữa hai tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông mà Bộ Công an vừa triệt phá.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với 5 bị can.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản xảy ra tại thị trấn Ea Tơ Linh, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Theo quyết định, 5 bị can bị bắt tạm giam gồm Phan Hữu Phượng, còn gọi là Phượng Dâu, Nguyễn Hoàng Trang, Hồ Trọng Dũng, Trần Lưu Lân và Dương Quốc Bảo.
Căn cứ lời khai và các tài liệu, chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông đã tiến hành khám xét khẩn cấp.
Tại 5 địa điểm tàng trữ gỗ tại thị trấn Ea Tờ Linh và xã Trúc Sơn, huyện Cư Rút.
Kết quả đã thu giữ 210 mét khối gỗ tròn không có giấy tờ hợp pháp.
Cùng một số dụng cụ để khai thác, vận chuyển gỗ.
Các tài liệu liên quan khác. Liên quan đến vụ án này, chiều ngày 2 tháng 5, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định đình chỉ công tác.
Đối với 4 cán bộ là lãnh đạo các đồn biên phòng 747 và đồn biên phòng 749 thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Lắk để phục vụ công tác điều tra.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông tiếp tục điều tra làm rõ.